Tại Kon Tum, sau hơn một tuần thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Bất chấp lệnh cấm, nhiều người dân tại thành phố Kon Tum vẫn tụ tập đông người để đi bộ, thể thao tại khu vực bờ kè cầu Đắk Bla, thành phố Kon Tum.
Đặc biệt trong số đó có rất nhiều người không đeo khẩu trang. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Kon Tum.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận được vào lúc 17 h ngày 7 tháng 4 tại khu vực bờ kè của sông Đắk La, thành phố Kon Tum.
Nhiều người dân vẫn tụ tập đông về đây để tham gia các hoạt động đi bộ, thể dục thể thao. Rất nhiều người không đeo khẩu trang, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Sáng chiều là người ta, người lớn nè, nhiều khi người ta cũng có bệnh rồi đó, người ta cũng đi tập chút cho nó khỏe thôi, chứ không phải là nói để tụ tập làm cái gì. Sau hơn một tuần thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng, tỉnh Kon Tum đã xử lý vi phạm hành chính 137 trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Kon Tum cần có những biện pháp xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm này để bảo đảm an toàn cho chính mình, gia đình và cộng đồng, chung tay cùng cả nước phòng chống dịch COVID-19.